Để vượt qua thách thức này trong điều kiện nguồn lực về tài chính và hạ tầng kinh tế xã hội còn hạn chế, đòi hỏi Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh phải tập trung cao cho việc xây dựng nguồn nhân lực chất lượng.
Trên thực tế, lao động tại thành phố đang làm các nghề đơn giản và thợ chiếm hơn 40%. Nguồn nhân lực dồi dào nhưng chất lượng chưa cao.
Nhiều trí thức ra trường không có việc làm hoặc là việc làm chưa tương xứng với mình.
Trong khi đó nhu cầu của thành phố cần phải phát triển và đáp ứng các nhu cầu cấp bách.
Cũng như là các doanh nghiệp thì còn có một cái lượng nhu cầu rất lớn.
Nhưng cái chênh lệch giữa những cái người trí thức và có khả năng làm việc đó với lại cái đầu vào của các doanh nghiệp và những cái vị trí cần có người thì nó còn một cái khoảng cách khá lớn.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình là doanh nghiệp duy nhất trong ngành xây dựng liên tục 10 năm đạt thương hiệu quốc gia.
Hiện nay, Tập đoàn Hòa Bình có gần 12.400 nhân viên.
Năm 2017, doanh thu đơn vị đạt hơn 16.
6.000 tỷ đồng, lợi nhuận đạt trên 1.000 tỷ đồng.
Có được thành công đó chính là nhờ Tập đoàn Hòa Bình đã chú trọng xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao ngay từ những ngày đầu thành lập.
Từ ERP cho việc quản lý các nguồn lực, đến BIM trong quản lý dự án, DMS trong quản lý tài liệu.
Rồi TMS trong quản lý công việc.
Tất cả các cán bộ công nhân viên.
Phải biết cách sử dụng nó.
Như vậy cái trình độ về IT, về công nghệ kỹ thuật số, tất cả các cán bộ công nhân viên ở một mức độ nào đó tùy theo vị trí công tác.
Thành phố Hồ Chí Minh, nơi tập trung các trường đại học lớn, điều kiện rất thuận lợi để phát triển công nghiệp 4.0 ở lĩnh vực công nghệ thông tin.
Vấn đề quan trọng nhất của công nghệ 4.
Là chuẩn bị về nhân lực, là cần có sự phối hợp giữa các trường đại học và doanh nghiệp trong vấn đề đào tạo đội ngũ kỹ sư.
Có kỹ năng nắm bắt được các công nghệ mới để sẵn sàng tạo ra thế mạnh cho doanh nghiệp Việt Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, công viên phần mềm Quang Trung xếp thứ ba trên tổng số 8 khu công nghệ tại châu Á.
Về mức độ thu hút vốn FDI, quy mô doanh nghiệp FDI, tay nghề của nguồn nhân lực.
Sẽ tạo ra một cái thị trường rất là tốt.
Để giúp cho các doanh nghiệp Việt Nam coi như là triển khai ứng dụng những cái công nghệ mới tại Việt Nam cho các ngành, cho các lĩnh vực khác nhau.
Nếu mà các cái trường đại học ở Việt Nam đẩy mạnh việc đào tạo những kỹ năng mới, những cái công nghệ mới và có sự phối hợp chặt chẽ với các doanh nghiệp.
Thì sẽ tạo ra một cái nguồn nhân lực đông đảo và có trình độ cao.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Trong 7 chương trình đột phá Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 đề ra.
Bởi vậy, thành phố đang tập trung phát triển nhân lực cho 9 ngành dịch vụ và 4 ngành công nghiệp trọng yếu.
Theo đó, có nhiều chính sách, giải pháp về nâng cao chất lượng tăng trưởng và năng lực cạnh tranh.
Phát triển nguồn nhân lực này đó thì nó không chỉ bó gọn trong cái phạm vi bộ máy công quyền của thành phố.
Mà chúng tôi sẽ liên kết đào tạo các cái nguồn nhân lực cho các doanh nghiệp.
Để làm thế nào đó chúng ta có một đội ngũ nhân lực phát triển cách đồng bộ.
Bởi vì chúng tôi cho rằng là để thành phố phát triển thì cái nguồn lực xã hội là cực kỳ quan trọng.
Do đó thành phố phải chia sẻ, phải ủng hộ cho việc đào tạo nguồn nhân lực chung của cả thành phố này.
Với quyết tâm đưa thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm hàng đầu về kinh tế, tài chính, dịch vụ du lịch của khu vực Đông Nam Á.
Đảng bộ chính quyền thành phố.
Đang tập trung thực hiện các giải pháp đề ra có tính cấp bách.
Với những cơ chế chính sách đầu tư đúng hướng, Thành phố Hồ Chí Minh không chỉ là một trung tâm công nghệ thông tin ở Việt Nam.
Mà cho cả khu vực châu Á.